Tỏ thái độ thách thức, dùng lời lẽ chửi bới lực lượng thi hành nhiệm vụ. Kết quả đo nồng độ cồn của Nguyễn Văn Ngọc là 0,849 mg trên một lít khí thở. Vụ việc đang được củng cố hồ sơ và xử lý theo luật định. Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc có dấu hiệu gia tăng tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹt pô, rú ga, đem theo hung khí trên các tuyến đường làm mất an ninh trật tự, thậm chí là gây tai nạn giao thông cho người đi đường, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Và trước tình hình trên, thực hiện chỉ đạo của Công an tỉnh, Công an huyện Bình Xuyên đã huy động nhiều lực lượng, đồng loạt ra quân quyết liệt xử lý tình trạng trên.
Theo đó, Công an huyện Bình Xuyên đã xây dựng kế hoạch thành lập các tổ công tác bao gồm các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an các xã, thị trấn trên địa bàn huyện Bình Xuyên, tăng cường tổ chức tuần tra, chốt điểm, vây giáp để kịp thời phát hiện, khống chế nhóm thanh thiếu niên tụ tập, điều khiển mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt pô, rú ga, đem theo hung khí gây rối an ninh trật tự. Hành vi vi phạm pháp luật về giao thông như không đội mũ bảo hiểm, rú cò. Không cương ấy rồi, đang sau ô tô luôn, đang sau ô tô luôn.
Nẹt bô, lạng lách, đánh võng, thậm chí là số ít vẫn còn cầm theo các hung khí nguy hiểm, đánh nhau gây thương tích và mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ trong buổi tối ngày 15 tháng 11, Công an huyện Bình Xuyên đã lập biên bản xử lý 11 vụ việc, trong đó có 15 đối tượng là thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm, không đem theo giấy tờ, đi xe lạng lách đánh võng với tốc độ cao trên đường.